Thành phố Hồ Chí Minh là nơi đón lượng khách du lịch nước ngoài nhiều nhất cả nước với hàng triệu lượt khách mỗi năm.
Ngoài các hoạt động tham quan, vui chơi, nghỉ dưỡng, thì việc khám phá đời sống văn hóa nghệ thuật truyền thống là điều mà rất nhiều du khách ngoại mong muốn được trải nghiệm.
Thế nhưng hiện thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ có vài sân khấu biểu diễn các chương trình nghệ thuật phục vụ du lịch.
Sân khấu đã ít, loại hình nghệ thuật biểu diễn chưa đa dạng nên chưa đủ để đáp ứng nhu cầu của du khách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện các chương trình nghệ thuật phục vụ du khách quốc tế chủ yếu là rối nước, múa kết hợp xiếc ở một số sân khấu.
Ngoài ra còn vài điểm tổ chức trưng bày, biểu diễn áo dài, đơn ca tài tử, nhã nhạc cung đình.
Trong đó rối nước là phổ biến hơn cả, còn các chương trình khác chưa thu hút được nhiều du khách cũng như chưa nằm trong hệ thống tour chọn gói của các công ty lữ hành.
Hiện nay gần như là Fiditour chỉ đưa được chương trình biểu diễn múa rối nước vào các chương trình trọn gói của mình để giới.
Khách quốc tế. Còn các chương trình biểu diễn văn hóa nghệ thuật khác thì chúng tôi đa số là đưa vào các chương trình tự chọn dành cho khách hàng.
Song song với lại các chương trình tour phổ thông.
Lý do là thực sự là đa số những cái chương trình mà biểu diễn nghệ thuật của mình thì diễn ra thì không có đều đặn và thường xuyên.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều điểm tham quan, tuy nhiên, theo một khảo sát mới đây.
cứ một trăm linh khách quốc tế đến thành phố thì chỉ có bốn người xem các chương trình

Khách ít đi xem biểu diễn nghệ thuật không phải vì không thích mà không có nhiều lựa chọn để đi xem.
Đây là lần đầu tiên tôi đến với thành phố Hồ Chí Minh. Tôi thấy rất ấn tượng với thành phố này.
Tuy nhiên, tôi mới chỉ biết đến chương trình biểu diễn rối nước ở đây và tôi đang rất háo hức để xem.
Các ý kiến từ những bên có liên quan trong ngành du lịch đều cho rằng thiếu sân khấu là nguyên nhân chính.
Khiến doanh nghiệp khó tổ chức các chương trình biểu diễn nghệ thuật dành riêng cho du lịch.
Việc phát triển du lịch của tp hcm thông qua các chương trình văn hóa nghệ thuật là một hướng đi hết sức thiết thực và đúng đắn.
Vừa góp phần quảng bá văn hóa, vừa tạo thêm nhiều sản phẩm để thu hút khách du lịch.
Bây giờ còn thiếu nhất là thiếu một cái trung tâm thật lớn mà thành phố mình chưa có.
Một cái biểu tượng lớn, cái đó là cũng chung thôi.
Tất cả những người hướng dẫn như tôi thì muốn có một cái gì đó.
Đặc trưng riêng.
Để xây dựng các sân khấu, điểm tổ chức trình diễn.
Cũng như để thiết kế các show biểu diễn văn hóa nghệ thuật phục vụ du lịch.
Theo nhiều người trong nghề, thành phố cần có sự nghiên cứu kỹ.
Nhu cầu thưởng thức, thị hiếu của từng nhóm đối tượng du khách theo quốc gia.
Nền văn hóa, tâm lý lứa tuổi để thực hiện có hiệu quả khi ra mắt các sân khấu, các show biểu diễn.
Thật ra thì mỗi loại hình nghệ thuật nó đều có sức hấp dẫn riêng.
Nhưng quan trọng là có đáp ứng được nhu cầu của du khách hay không.
Thí dụ như theo mình thôi.
Thì từng du khách của từng quốc gia, ví dụ như Âu Mỹ.
Thì thường họ đi du lịch kết hợp với tìm hiểu văn hóa của địa phương đó.
Rõ ràng thành phố Hồ Chí Minh rất cần có thêm nhiều sân khấu và chương trình biểu diễn nghệ thuật có chất lượng.
Đa dạng và phong phú hơn.
Đáp ứng nhu cầu của du khách trong và ngoài nước, đáp ứng nhu cầu của du khách trong và ngoài nước khi đến với thành phố.
Không chỉ góp phần quảng bá nét đẹp văn hóa của một Việt Nam vẻ đẹp tiềm ẩn.
Điều đó còn tạo thêm những sản phẩm du lịch đặc sắc.
Để thành phố Hồ Chí Minh thực sự trở thành điểm đến hấp dẫn, thú vị, ấn tượng với du khách gần xa.